Vào chiều ngày hôm nay, 18 tháng 8, Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Đã tiến hành tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam Phan Văn Hòa.
Sinh năm 1982, trú tại khu phố 6, phường Phước Mỹ.
Về hành vi làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Trước đó vào ngày 6 tháng 7 năm 2021, Hòa đi xe ô tô từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Ninh Thuận.
Mặc dù trở về từ vùng dịch nhưng Hòa đã không khai báo y tế theo quy định.
Và di chuyển nhiều nơi, tiếp xúc với nhiều người, làm lây lan dịch bệnh cho bốn người khác.
Đến ngày 14 tháng 7 năm 2021, Hòa bị đau họng và sốt nên đến trạm y tế phường Phước Mỹ khai báo y tế.
Và phát hiện dương tính với virus sars cov hai.
Từ đó đến nay, Hòa được chữa trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh, khỏi bệnh và thực hiện xong việc cách ly y tế theo quy định.